Ngày 26 tháng 5, cơ quan chức năng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Võ Thành Long sinh năm 2004, ngụ huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Bị can trong vụ án sát hại cô gái HTMT sinh năm 2003.
trú tại xã Bình Khánh, huyện Cần Giờ, tp hcm.
Rồi cùng bạn bỏ thi thể vali vứt trên núi nhỏ thành phố Vũng Tàu.
Đối tượng Long vừa chấp hành án phạt tù cách đây chưa lâu.
Long bị bắt vào ngày 15 tháng 9 năm 2022 và được Tòa án Nhân dân thành phố Bà Rịa.
đưa ra xét xử công khai vào ngày hai tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi hai
Tháng 12 năm 2022. Theo nội dung vụ án, do cần tiền tiêu xài nên Long có ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày 13 tháng 9 năm 2022, Long dùng tài khoản Facebook truy cập vào trang Việc làm Bà Rịa.
Sau đó Long thấy tài khoản tên Nguyễn Bá Xê đăng tin tìm việc làm.
Nên đã nhắn tin và hứa giới thiệu việc làm cho C.
Trong lúc ngồi nhậu.
Long nói với C cho mượn xe máy đi chở bạn.
Sau đó là lấy xe bỏ đi, chặn hết liên lạc với xe.
Quá trình điều tra, Long còn khai nhận đã chiếm đoạt một xe máy của người đàn ông tên Định.
Ngoài ra, trong thời gian làm việc tại một quán ăn, Long đã lấy cắp một số tài sản khác.
Tại bản cáo trạng, Viện Kiểm soát Nhân dân thành phố Bà Rịa đã truy tố Long.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản theo khoản 1 điều 174 Bộ luật hình sự.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử nhận thấy hành vi phạm tội của Long là nguy hiểm cho xã hội.
Bị cáo nhận được tài sản của người khác là bất khả xâm phạm.
Vì bản thân nghiện game, lười lao động, không có nghề nghiệp và không có thu nhập nên đã có hành vi.
Chiếm đoạt tài sản của người khác nhằm khắc phục cho mục đích tiêu xài cá nhân và chơi game.
Hành vi phạm tội của bị cáo đã gây mất an ninh trật tự trên địa bàn và gây bất bình.
Trong quá trình điều tra, tại phiên tòa.
Bị cáo đã thanh khẩn khai báo, ăn năn hối cải, phạm tội lần đầu thuộc trường hợp ít nghiêm trọng.
Bị cáo đã ra đầu thú nên được hưởng tinh tiết giảm nhẹ theo điểm y khoản một.
Khoảng 2 điều 51 Bộ luật hình sự. Hội đồng xét xử thấy bị cáo Nhất Thơi phạm tội có.
Nhiều tình tiết giảm nhẹ, không có tình tiết tăng nặng. Nhân thân tốt khi thực hiện hành vi phạm.
Tội bị cáo chưa đủ 18 tuổi, khả năng nhận thức hành vi còn hạn chế nên được áp dụng thêm điều.
Luật đối với người dưới 18 tuổi phạm tội. Theo đó, xử phạt bị cáo Võ Thành Long 6.
Tháng tù, thời hạn chấp hành án phạt tù tính từ ngày 15 tháng 9 năm 2022.
Liên quan đến vụ án giết cô gái 21 tuổi, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa.
Vũng Tàu đã khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Võ Thành Long và Vũ Thành Huy.
25 tuổi, ngụ xã Hòa Long, thành phố Bà Rịa. Theo đó, Võ Thành Long đã bị khởi tố bắt tạm.
Giam để điều tra về tội giết người và cướp tài sản. Còn Huy bị khởi tố bắt tạm giam về tội.
Che giấu tội phạm và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Như báo Sức khỏe và Đời sống đã thông tin, ngày 23 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Bà Rịa Vũng Tàu đã bắt giữ Vũ Thành Huy, 25 tuổi, ngụ thành phố Bà Rịa, Bà Rịa.
Vũng Tàu và Võ Thành Long, 20 tuổi, ngụ huyện Long Điền, Bà Rịa Vũng Tàu. Nạn nhân được xác.
Định là chị T, 21 tuổi, ngụ huyện Cần Giờ, tp Hồ Chí Minh. Bước đầu, cảnh sát xác định Long.
Đã sát hại chị T tại khách sạn ở thành phố Vũng Tàu, rồi gọi cho Huy bàn bạc việc phi tăng thi thể.
Trước đó khoảng 15 h ngày 22 tháng 5, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bà Rịa.
Vũng Tàu nhận được yêu cầu phối hợp của công an huyện Cần Giờ, tp hcm. Xác.
Minh vụ việc chị T mất liên lạc với gia đình. Qua công tác xác minh, cơ quan công an nghi.
Vấn nạn nhân đã bị sát hại ở một khách sạn tại phường 2 thành phố Vũng Tàu. Nghi phạm được xác.
Định là Võ Thành Long và một đối tượng không rõ lai lịch, sống lang thang. Bằng các biện pháp.
Nghiệp vụ, đến 3 giờ ngày 23 tháng 5, cảnh sát đã bắt giữ Long tại quận Bình Tân, tp hcm.
Long khai nhận thông qua mạng xã hội, Long quen biết với chị T. Ngày 18 tháng 5.
Long và Huy thuê taxi để đón chị T đi chở thành phố Vũng Tàu. Sau khi tham quan tại thành phố.
Vũng Tàu. Đến giờ ngày 19 tháng 5, Long và T đã về khách sạn trước. Lúc này phát hiện chị T có.
Mang theo nhiều tài sản trang sức có giá trị, Long đã nảy sinh ý định sát hại nạn nhân để chiếm đoạt.
Tài sản. Long đã dùng tay bóc cổ nạn nhân đến tử vong. Sau khi xác nhận được nạn nhân đã tử vong.
Long đã nhắn tin báo cho Huy biết sự việc để bàn bạc về việc phi tang xác của nạn nhân và lấy tài.
Sản. Đến khoảng 10 giờ 30 phút cùng ngày, Long đi mua vali, sau đó cùng Huy đưa thi thể của nạn nhân.
Vào trong vali và mang đi phi tang. Cả hai đã thống nhất là vứt vali có chứa thi thể nạn nhân tại một.
Khu đất trống ở núi nhỏ thành phố Vũng Tàu. Sau khi sự việc xảy ra, các nhóm đối tượng trên đã.
Mang số tài sản chiếm đoạt được của nạn nhân mang đi bán lấy tiền tiêu xài cá nhân. Khám xét trên.
Người của đối tượng Huy, cơ quan công an thu giữ một chiếc điện thoại di động iPhone 12 Pro Max của nạn.
Nhân. Theo đó, từ vụ cô gái bị sát hại tại thành phố Vũng Tàu, liên hệ với thực tế việc hẹn.
Hò online hiện nay, nhà văn Hoàng Anh Tú, người thường được gọi là anh Chánh Văn, đã đưa ra những lời khuyên cho các bạn trẻ.
Thời đại công nghệ số, hẹn hò online đã mở ra một không gian rộng lớn cho mọi người. Đặc biệt đây.
Cũng là môi trường kết nối với các bạn trẻ. Tuy nhiên, bên cạnh những cặp đôi tìm thấy nhau, hẹn.
Online cũng tiêm ẩn rất nhiều nguy cơ. Bên cạnh vụ cô gái bị sát hại ở Vũng Tàu, vào tháng 3 năm.
Nay, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Gia Lai cũng đã ra thông báo tìm bị hại của vụ án lừa.
Đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại phường Thắng Lợi, thành phố Pleiku. Đây là vụ án lừa đảo.
Thông qua mạng xã hội với số tiền hơn 18 tỷ đồng. Qua quá trình điều tra, bước đầu công an đã bắt và.
Khởi tố một số đối tượng, trong đó có một người quốc tịch nước ngoài, về hành vi lừa đảo chiếm.
Đoạt tài sản và thu thập, tàng trữ, trao đổi, mua bán, công khai hóa trái phép thông tin về tài.
Khoản ngân hàng. Thủ đoạn của các nhóm đối tượng là thông qua mạng xã hội đăng tải hình ảnh, bài viết.
Giả danh bác sĩ, doanh nhân, kỹ sư người nước ngoài rồi kết bạn làm quen. Các đối tượng tự nhận.
Đang làm việc tại các nước có xảy ra chiến tranh, hiện nay có rất nhiều ngoại tệ trang sức.
Đắt tiền, cần người tin tưởng vào giữ hộ. Khi nạn nhân tin tưởng, những nhóm đối tượng này sẽ giả.
Danh nhân viên công ty vận chuyển hàng quốc tế, nhân viên sân bay, cán bộ hải quan, cán bộ thuế.
Để liên lạc yêu cầu gửi với các loại phí thuế thì mới được nhận gói hàng chứa nhiều ngoại tệ.
Bằng thủ đoạn này, nhóm đối tượng đã lừa đảo xuyên quốc gia, chiếm đoạt một số tiền gần 100 tỷ.
Đồng của nhiều nạn nhân trên cả nước. Đối tượng cầm đầu đã mua và sử dụng nhiều tài khoản ngân hàng.
Để cho đồng bọn thực hiện hành vi lừa đảo, yêu cầu bị hại chuyển tiền vào, sau đó sẽ thực hiện.
Giao dịch rút tiền mặt ra và đưa lại cho các nhóm đối tượng lừa đảo. Nhà văn Hoàng Anh Tú.
Người được gọi là anh Chánh Văn, anh cũng là một trong những cố vấn của chương trình đã lên sóng.
Hẹn hò phát trên VTV, cũng đã bày tỏ hẹn hò online là trào lưu của giới trẻ vì nó xóa nhòa mọi khoảng.
Cách địa lý. Nhà văn Hoàng Anh Tú nói, cả một thế giới người yêu mở ra trước mắt chỉ sau vài cú.
Trượt ngón tay. Nhưng đi cùng với sự đa dạng về mẫu mã thì nó cũng loạn cả về chất lượng. Giữa
Những kẻ đi tìm người để yêu thì còn có cả những kẻ đi tìm người để lừa. Nhà văn Hoàng Anh Tú cũng.
Lý các bạn trẻ một số điều để hẹn hò online đúng cách và tiến xa hơn cụ thể như sau. 1. Kiểm tra.
Thông tin kỹ lưỡng. Với công nghệ hiện tại, việc chúng ta tìm kiếm hình ảnh rất dễ dàng. Kiểm tra.
Avatar của anh ta, cô ta xem có thật là của họ hay không. 2. Kiểm tra hồ sơ online của người đó. Các.
Trang mạng xã hội, bạn dễ dàng phát hiện ra con người thật của họ là như thế nào. Với một số người.
Không có hồ sơ hẹn hò online thì cũng đừng mong họ biết đến hẹn hò online, vì rất có thể họ có hẹn.
Ảo online chỉ là môi trường để họ tác nghiệp. Bởi hồ sơ online thật của họ sẽ núp dưới cái tên khác. 3.
Tiền bạc luôn là thứ cấm kỵ đối với hai người mới quen biết nhau. Vì chưa đủ để thân, để có thể.
Nói về tiền bạc. Thế nên nếu mới hẹn họ online về được xăm bữa nửa tháng, họ đã nói về tiền bạc thì.
Hãy cẩn trọng. 4. Luôn chắc chắn họ là một con người thật, với đầy đủ thông tin thật sự, chứ không.
Chỉ là một tấm hình, một đoạn chat video call. Hãy có nhiều thông tin nhất có thể trước khi hẹn gặp.
Ngoài đời. Năm, khi hẹn hò chuyển từ online sang offline, cần gặp nhau ở những nơi công cộng.
Đông người, tránh những nơi vắng vẻ. Bạn nên nhớ, bạn còn có rất nhiều thời gian để có thể đưa ra.
Hẹn hò online này thành mối tình thực sự. Đừng đốt cháy giai đoạn kẻo lửa thiêu hại mình.
Trước đó, như báo Sức khỏe và Đời sống đã thông tin liên quan đến hệ lụy của hẹn hò online.
Cụ thể, vào tháng 6 năm 2023, một người phụ nữ sau khi tham gia ứng dụng hẹn.
Online đã quen một người đàn ông giới thiệu là bác sĩ của một bệnh viện lớn tại Singapore.
Sau khi tạo niềm tin với chị T, người đàn ông này đã mời chị tham gia trò chơi tiền ảo. Trong vòng.
Năm ngày chị này đã chuyển cho kẻ xấu 5,4 tỷ đồng. Cũng vào ngày 1 tháng 8 năm 2023.
Công an Hà Nội cho biết, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an.
Thành phố Hà Nội cũng đã nhận được đơn trình báo của một nam thanh niên bị lừa đảo 1,4 tỷ đồng khi.
Tham gia ứng dụng hẹn hò online. Hay như ngày 9 tháng 1, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội.
Phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Gia Lai đã tiếp nhận đơn trình báo của ông NVT ngụ tại.
Thành phố Pleiku, bị lừa đảo chiếm đoạt hơn 3 tỷ đồng thông qua app hẹn hò qua mạng.
Gần đây nhất là trường hợp của chị T ngụ tại Hà Đông, Hà Nội, tham gia hẹn hò online. Chị được.
Một người nhắn tin xưng hô là vợ chồng. Người này đã nhờ chị T đăng nhập tài khoản của đối tượng trên.
Website, sau đó đã giao dịch mua chứng khoán để kiếm lợi nhuận. Qua vài ngày đăng nhập, nhận thấy.
Khoản lợi nhuận của chị đã thu được cao, chị T đã nhờ người trùng hờ đăng ký dạy mua để giao dịch.
Chứng khoán. Sau đó chị T đã chuyển 914 triệu đồng tham gia đầu tư, nhưng sau đó số tiền này cũng đã.
Bị chiếm đoạt. Qua đó, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an.
Hà Nội đề nghị người dân cần đề cao cảnh giác khi tham gia các ứng dụng hẹn hò online, tránh để.
Kẻ xấu lợi dụng lừa đảo. Đồng thời cũng nên tuyên truyền với người thân bạn bè về thủ đoạn của loại.
Tội phạm này. Khi gặp các trường hợp như trên, người dân phải báo ngay cơ quan công an gần.
Nhất để có các biện pháp xử lý theo quy định của pháp luật.